Và trên thực tế, tín dụng tiêu dùng cũng đang tạo sức bật cho nhiều đơn vị.
Tuy nhiên, so với tiềm năng của một thị trường trẻ gần 100 triệu dân.
Thì thị phần tín dụng tiêu dùng còn rất khiêm tốn bởi những thách thức không dễ vượt qua.
Đây sẽ là nội dung chính của tiểu mục Vấn đề trong tuần.
Nhưng trước hết, mời quý vị đến với phần tin tài chính 24 trên 7.
Đầu tháng 10 vừa qua, Ngân hàng Thế giới WB và Ngân hàng Nhà nước.
Đã ký kết hiệp định tài chính cho khoản tài trợ không hoàn lại trị giá 2,2 triệu usd.
Để hỗ trợ phát triển ngành ngân hàng.
Khoản tài trợ không hoàn lại này thuộc chương trình 8 triệu đô la Mỹ tăng cường sự lành mạnh.
Và phát triển của ngành ngân hàng.
Dự án nhằm tăng cường sự lành mạnh và khả năng chống chịu của ngành ngân hàng.
Thông qua việc nâng cao năng lực của ngân hàng nhà nước.
Trong việc giải quyết các hạn chế về mặt cấu trúc trong hệ thống ngân hàng.
Cụ thể, WB sẽ cung cấp hỗ trợ kỹ thuật để thực hiện các cải cách đã được đặt ra.
trong kế hoạch tái cơ cấu ngân hàng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
và chiến lược phát triển ngành ngân hàng hai nghìn hai mươi năm
Vkp sẽ hợp tác cùng Ngân hàng Nhà nước trong việc tăng cường khuôn khổ pháp lý.
Cho ngành ngân hàng, đặc biệt là luật các tổ chức tiến dụng và thực hiện nghị quyết.
Số 42/2017 QH14 của Quốc hội về xử lý nợ xấu và nâng cao năng lực giám sát.
Phù hợp với tiêu chuẩn và thông lệ tốt trên thế giới, hỗ trợ kiểm soát thị trường nợ.
Và nâng cao năng lực cho công ty quản lý tài sản Việt Nam VAMC.
Để có thể quản lý tốt các tài sản của các khoản nợ xấu.
Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam VSD công bố đã có thêm 292 nhà đầu tư nước ngoài.
Bao gồm 51 tổ chức và 241 cá nhân được VSD cấp mã giao dịch chứng khoán.
Trong tháng 9 năm 2019, giảm 32 mã số so với tháng trước.
Theo đó đã có thêm 292 nhà đầu tư nước ngoài, bao gồm 51 tổ chức và 241 cá nhân.
Được VSD cấp mã số giao dịch chứng khoán. So với tháng trước, số liệu cấp mã giao dịch.
Cho nhà đầu tư nước ngoài.
nhà đầu tư nước ngoài đã giảm ba mươi hai nhà đầu tư
Ngoài ra, VSD đã chấp thuận thay đổi thông tin cho 39 nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có 13 tổ chức và 26 cá nhân hủy mã số giao dịch chứng khoán.
Cho năm nhà đầu tư nước ngoài.
Trong quý 3 năm 2019, VSD đã cấp mã giao dịch chứng khoán cho 1.080 nhà đầu tư nước ngoài.
Với 132 tổ chức và 948 cá nhân, đồng thời hủy mã số giao dịch chứng khoán.
Cho 15 nhà đầu tư nước ngoài.
Cũng theo VSD, số dư mã số giao dịch chứng khoán hiện hành là 32.
Trong đó có 4.441 tổ chức và 27.657 cá nhân.
Tổng dư nợ tiến dụng tăng trưởng 8,64% tính đến ngày 24 tháng 9 năm 2015.
So với thời điểm cuối năm ngoái, trong khi huy động vốn tăng cao hơn, đạt 9,03.
Tuy nhiên, nếu duy trì được đà tăng trưởng huy động tốt như quý ba vừa qua.
Lãi suất huy động có khả năng sẽ giảm vào đầu năm 2020.
Ngân hàng Nhà nước đã đồng loạt giảm 25 điểm cơ bản đối với lãi suất tái chiết khấu.
Tái cấp vốn.
Lãi suất cho vay qua đêm, lãi suất OMO và tín phiếu.
Chính sách này của Ngân hàng Nhà nước đã khiến lãi suất trên thị trường liên ngân hàng giảm khá mạnh.
Tuy nhiên, tính từ giữa tháng 9 tới nay, việc giảm lãi suất điều hành không gây tác động lan tỏa.
Tới xu hướng giảm lãi suất trên thị trường một.
Tại Việt Nam, việc giảm lãi suất điều hành không mang ý nghĩa là nới lỏng tiền tệ.
Trong bối cảnh thanh khoản trên liên ngân hàng rất dồi dào.
Ngân hàng Nhà nước đã hút dòng tổng cộng 85.130 tỷ đồng trong tháng 9.
Nhưng lãi suất Việt Nam đồng vẫn giảm liên tục về mức 1,88% một năm với kỳ hạn qua đêm.
Thấp hơn cả lãi suất đô la Mỹ trên liên ngân hàng.
Đây là lần đầu tiên sau 13 tháng, chênh lệch lãi suất qua đêm giữa Việt Nam đồng.
Và đô la Mỹ trên liên ngân hàng chuyển sang âm.
Lạm phát của khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone giảm trong bối cảnh cuộc chiến thương mại Mỹ-Trung.
Đang ảnh hưởng đáng kể tới nền kinh tế toàn cầu, đặc biệt các cường quốc xuất khẩu như Đức.
Theo các số liệu do cơ quan thống kê châu Âu Eurostat công bố hồi đầu tháng 10 vừa qua.
Cho thấy tỷ lệ lạm phát tại khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone đã rơi xuống mức dưới 1% trong tháng 9 vừa qua.
Theo Eurostat, giá tiêu dùng tại Eurozone trong tháng 9 chỉ tăng 0,9% so với mức 1% của tháng trước đó.
Đây là mức tăng thấp nhất kể từ tháng 11 năm 2016 và cách xa mức mục tiêu ngay dưới 2% mà ECB đề ra.
Trong khi đó lạm phát lõi là 1.
Lạm phát của Eurozone giảm trong bối cảnh cuộc chiến thương mại.
Mỹ Trung đang ảnh hưởng đáng kể tới nền kinh tế toàn cầu, đặc biệt các cường quốc xuất khẩu như Đức.
Nơi hoạt động chế tạo chủ chốt đang đi xuống.
Trước đó, trong cuộc họp hồi tháng 9, Hội đồng Thống đốc ECB đã nhất trí thông qua gói biện pháp nới lỏng tiền tệ.
Nhằm hỗ trợ nền kinh tế Eurozone vượt qua các cú sốc từ bên ngoài.
Giữa tuần qua, chính phủ Thái Lan đã thông qua gói ngân sách trị giá 3.200 tỷ bạt.
Tương đương 106 tỷ đô la Mỹ cho tài khóa 2020 nhằm thúc đẩy nền kinh tế đang tăng trưởng chậm của nước này.
Tổng ngân sách trong tài khóa mới sẽ cao hơn khoảng 7% so với mức 3.000 bạt của tài khóa hai nghìn.
Với thâm hụt ngân sách dự kiến vào khoảng 469 tỷ bạt, tương đương 2,6% GDP.
So với mức thâm hụt 450 tỷ bạt tại khóa trước.
Đầu tư công dự kiến ở mức 656 tỷ bạt, chiếm 20,5% tổng chi tiêu chính phủ.
Tăng so với mức 649 tỷ bạt của tài khóa trước.
Theo Cục Ngân sách Thái Lan, dự luật ngân sách được trông đợi sẽ có hiệu lực trong tháng 2 năm 2020.
Sau khi được Quốc hội thông qua và nhà vua Thái Lan ký sắc lệnh ban hành vào cuối tháng 1 năm 2000.
Dự luật trên cần trải qua 3 phiên thảo luận tại Hạ viện.
Phiên thảo luận đầu tiên sẽ diễn ra trong hai ngày 17, 18 tháng 10.
Hai phiên thảo luận tiếp theo sẽ diễn ra vào đầu tháng 1 năm 2020.
Nhưng khả năng dự luật này sẽ khó được thông qua để trở thành luật trong vòng 4 tháng tới.
Do những trì hoãn về mặt chính trị.
Trong khi tài khóa mới đã bắt đầu từ ngày 1 tháng 10.
Thưa quý vị, tình trạng thiếu hụt nguồn cung đối với các khoản vay giá trị nhỏ.
Việc tiếp cận tín dụng tiêu dùng chính thức còn thiếu khi học sinh, sinh viên, nông dân được vay rất ít.
Ngay cả với khách hàng được vay, nhu cầu tín dụng còn chưa được đáp ứng đầy đủ.
Khi trên 50% khách hàng tại công ty tài chính và 60%
Tại ngân hàng thương mại chỉ được đáp ứng dưới 2 phần 3 nhu cầu vốn.
Cho thấy dư địa cho thị trường tài chính tiêu dùng là rất lớn.
Hiện nay tín dụng tiêu dùng tăng mạnh với đả tăng trên 65% mỗi năm.
Và được dự báo sẽ tiếp tục duy trì tốc độ này đến năm 2025.
Từ quy mô 600.000 tỷ đồng vào cuối năm hai nghìn mười tám.
Cho vay tiêu dùng dự báo sẽ cán mốc 1 triệu nghìn tỷ đồng trong năm 2020.
Tiềm năng khai thác thị trường vẫn còn lớn nhờ xu hướng cho vay tiêu dùng là tất yếu trên thế giới.
Tỷ lệ cho vay tiêu dùng trên tổng dư nợ ở Việt Nam mới chỉ đạt khoảng 11.
Trong khi con số phổ biến ở các nước phát triển là 40.
Theo ước tính của các chuyên gia, giá trị tiềm năng của thị trường cho vay tiêu dùng Việt Nam.
Lên đến 15 tỷ đô la Mỹ một năm.
Tuy nhiên, khả năng người dân tiếp cận tài chính tiêu dùng vẫn còn hạn chế.
Số lượng người có giao dịch tín dụng được ghi nhận thông qua ngân hàng.
Các công ty tài chính mới chỉ đạt khoảng 33,5 triệu người.
Giả sử mình mua một cái nhà với giá trị rất là lớn.
Trong cái đó tiền mình không có đủ.
Và mình có thể trả dần dần dần bằng cách vay vốn hoặc trả góp.
Thì trong trường hợp mà ngân hàng mà cho vay vốn với lãi suất thấp thì.
Thì tất nhiên mình cũng sẽ xem xét cái đó.
Cái đó nó rất là thuận tiện cho mình trong trường hợp mình không có đủ tiền.
Nhiều ý kiến vẫn cho rằng các công ty tài chính cho vay tiêu dùng với lãi suất quá cao.
Theo khảo sát của các công ty tài chính, hiện vẫn có khoảng 60 65% người dân.
Có nhu cầu vay mượn để phục vụ tiêu dùng.
Vẫn phải tìm nguồn khác như vay từ.
Người thân, họ hàng, bạn bè.
Tuy nhiên, nếu so sánh với mặt bằng chung trong lĩnh vực cho vay tiêu dùng.
Ở các nước khác trong khu vực và trên thế giới.
Thì mức lãi suất 20 50% một năm đối với các khoản vay tiêu dùng tín chấp tại Việt Nam.
Là không quá cách biệt.
Bởi ở Mỹ, mặc dù lãi suất cho vay thông thường chỉ 0,25% một năm.
Nhưng lãi suất cho vay tiêu dùng cũng giao động từ 8 đến 36% một năm.
Ở Trung Quốc, lãi suất tín dụng thông thường khoảng 6% một năm.
Nhưng cho vay tiêu dùng là 10 40% một năm.
Tại các quốc gia khác như Brazil và Ấn Độ.
Lãi suất cho vay tiêu dùng cũng dao động từ 15 đến 70% tùy theo món vay. Thị trường cho vay tiêu dùng rất là lớn và các ngân hàng cũng đang tập trung phát triển mạnh cái mảng này, và nhưng nếu mà nói rằng là để mà gọi là còn khi mà cho vay thì thực ra luôn luôn nó có vấn đề là liên quan đến chuyện là rủi ro, kinh doanh thì có rủi ro đúng không? Nhưng mà mỗi ngân hàng cũng sẽ xác định ra một cái.
Nhưng đồng thời đảm bảo được rằng cái khoản vay đấy nó phù hợp với những cái khả năng chấp nhận rủi ro cũng như là cũng kiểm soát được cái rủi ro đấy của mỗi ngân hàng. Để phát triển mạnh lĩnh vực tín dụng tiêu dùng.
Rào cản lớn nhất mà các tổ chức tín dụng chuyên cho vay tiêu dùng cần phải tháo gỡ.
Đó là đồng bộ hóa quy trình và đa dạng hóa sản phẩm.
Bởi tính đến hiện tại, mặc dù mức tăng trưởng hàng năm khá tốt.
Nhưng các sản phẩm dịch vụ tín dụng tiêu dùng cơ bản vẫn còn nghèo nàn.
Mỗi tổ chức tín dụng cho vay tiêu dùng tại Việt Nam hiện nay.
Mới chỉ cung cấp ra thị trường khoảng 4 đến 5 sản phẩm cho vay tiêu dùng.
Trong khi ở nhiều nước tiên tiến, các công ty tài chính đã cung cấp khoảng 19 đến 20 sản phẩm.
Ngoài ra, thủ tục vay mượn từ các công ty tài chính tại Việt Nam hiện nay còn quá phức tạp.
Và vẫn phải xử lý nhiều khâu đoạn một cách thủ công nên tốn thời gian.
Và cả chi phí cho cả bên vay lẫn bên cho vay.
Theo quan điểm của chúng tôi, với lĩnh vực nhiều rủi ro.
Thì rõ ràng các tổ chức cho vay, đặc biệt là công ty tài chính.
Phải cho vay với lãi suất cao hơn nhiều so với mức giới hạn trần.
Lãi suất tiêu dùng theo quy định hiện nay để gia tăng lợi nhuận, hạn chế những tổn thất cho mình.
Vì vậy, theo tôi cần sớm thay đổi quy định này.
Khi đặt giới hạn lãi suất phù hợp với các tổ chức cho vay.
Thì rõ ràng họ không cần phải cố tìm cách nâng phí hay lừa gạt khách hàng.
Như thế, bẫy lãi suất sẽ không còn tồn tại nữa.
Theo các chuyên gia tài chính, Việt Nam cần sớm ban hành chiến lược quốc gia về tài chính toàn diện.
Thực hiện tốt đề án 1726 về tiếp cận dịch vụ ngân hàng.
Nghị quyết 42 của Quốc hội và quyết định 1058 về tái cơ cấu các tổ chức tín dụng và xử lý nợ xấu.
Quyết định 986 của Thủ tướng Chính phủ về chiến lược ngành ngân hàng đến năm hai nghìn ba mươi.
Hoàn thiện khung pháp lý cho các fintech và các sản phẩm tài chính mới.
Nâng cao nhận thức, văn hóa vay tiêu dùng góp phần giảm tín dụng đen, đồng thời tăng cường giáo dục tài chính.
Do đặc điểm của tài chính tiêu dùng là rủi ro cao và chịu ảnh hưởng lớn từ biến động kinh tế vĩ mô.
Ngân hàng Nhà nước cũng cần có những biện pháp giám sát, quản lý chặt chẽ để hạn chế tình trạng khủng hoảng.
Trong lĩnh vực tài chính tiêu dùng khi kinh tế có dấu hiệu khó khăn như đã từng xảy ra tại Nhật Bản, Hàn Quốc và Thái Lan.
Thưa quý vị, để kịp thời động viên người nộp thuế thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế.
Sáng ngày 11 tháng 10 vừa qua, Cục Thuế Hà Nội tổ chức hội nghị tuyên dương 385 tổ chức cá nhân.
Thực hiện tốt chính sách pháp luật thuế.
Năm 2018. Năm 2018, Cục Thuế Hà Nội đã hoàn thành vượt mức dự toán thu ngân sách được Bộ Tài chính và Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội giao.
Với tổng số thu cân đối thực hiện là gần 227.000 tỷ đồng, đạt 103,9% dự toán, tăng 16,5% so với thực hiện năm hai nghìn mười tám.
Hầu hết các khoản thu đều tăng trưởng so với năm 2017, trong đó thu từ hoạt động sản xuất kinh doanh tăng trưởng khá bền vững.
Và cao nhất trong 3 năm trở lại đây. Cụ thể, khu vực ngoài quốc doanh tăng 20,1%, thuế thu nhập cá nhân tăng 21.
Thu từ khu vực doanh nghiệp nhà nước trung ương tăng 13%. Ngoài ra, Cục Thuế Hà Nội cũng đã thu hồi được 12.100 tỷ đồng tiền thuế nợ đọng.
Tổng số nợ thuế đến 31 tháng 12 giảm 700 tỷ đồng, giảm 3,6% so với cùng kỳ năm 2017. Năm.
Năm 2018, Cục Thuế đã hoàn thành vượt mức kế hoạch đối với cả công tác thanh tra và kiểm tra thuế.
Là năm thứ ba liên tiếp hoàn thành vượt kế hoạch thanh tra, có phần tích cực cho công tác thu ngân sách. Chúng tôi phải rà soát toàn bộ lại các cái quy trình.
Của tất cả các khâu, đơn giản hóa công tác thực hiện trong nội bộ cơ quan thuế, trong việc phối hợp giữa cơ quan thuế và các sở ngành của thành phố.
Và các cái đơn vị thuộc Bộ Tài chính và Tổng cục Thuế, từ đó mới có được hiệu quả trong công tác quản lý, đồng thời là một hành động.
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp không nộp thuế ngay từ đầu năm, từng bộ phận từ tuyên truyền hỗ trợ, thanh kiểm tra.
Quản lý nợ, kê khai thuế cũng đã xác định được cái mục tiêu cũng như là cái kế hoạch cụ thể, rõ người, rõ việc, rõ hiệu quả, rõ chất lượng trong việc phục vụ.
Trong suốt những năm qua, cộng đồng doanh nghiệp trên địa bàn thành phố nâng cao ý thức tự lực tự cường, tranh thủ thời cơ vận hội mới.
Nỗ lực vượt qua khó khăn thách thức để duy trì phát triển sản xuất kinh doanh, qua đó góp phần quan trọng vào việc thực hiện thắng lợi.
Các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của thủ đô. Từ những thành tích đóng góp nghĩa vụ nộp thuế, năm 2019, Cục Thuế thành phố Hà Nội đã xét duyệt.
Trình các cấp có thẩm quyền khen thưởng và đã được Chính phủ, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế, Cục Thuế thành phố Hà Nội.
Tặng cờ thi đua, bằng khen, giấy khen cho 385 doanh nghiệp, doanh nhân có thành tích sản xuất kinh doanh hiệu quả và thực hiện tốt nghĩa vụ thuế năm 2000.
Chúng tôi rất là cảm ơn cái sự quan tâm của chính phủ cũng như là cơ quan thuế khi đã ghi nhận sự đóng góp của các doanh nghiệp của chúng tôi.
Về mặt kinh doanh đối với lại nhà nước.
Và chúng tôi cũng mong muốn rằng là tất cả các cái hoạt động sắp tới của chúng tôi về mặt thuế cũng sẽ được tiếp tục được ghi nhận.
Bởi cơ quan thuế và chính phủ và tạo một cái động lực cho doanh nghiệp là luôn luôn cố gắng chuyển mình, thay đổi và tương tác chặt chẽ.
Với cơ quan thuế để thực hiện cái nghĩa vụ của mình một cách tốt đẹp hơn.
Cục Thuế tiếp tục chủ động phối hợp với các ngành, các cấp hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và người nộp thuế.
Đẩy mạnh cải cách hành chính, hiện đại hóa ngành thuế theo chỉ thị nghị quyết của chính phủ.
Để phục vụ ngày càng tốt hơn, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho doanh nghiệp và người nộp thuế thực hiện chính sách pháp luật thuế.
Đồng thời, lãnh đạo Cục Thuế thành phố Hà Nội cũng cam kết thực hiện nghiêm túc kế hoạch số 48 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Và chương trình cải cách thủ tục hành chính hiện đại hóa ngành thuế của Bộ Tài chính, Tổng cục Thuế.
Cục Thuế thành phố Hà Nội đã triển khai mạnh mẽ các ứng dụng công nghệ thông tin trong công tác quản lý thuế.
Điều này đã giúp đơn giản hóa thủ tục hành chính thuế, giảm chi phí cho doanh nghiệp và người dân.
Đồng thời góp phần phục vụ mục tiêu xây dựng chính quyền điện tử thành phố thông minh của Hà Nội.
Chương trình Tài chính Ngân hàng tuần này của Truyền hình Nhân dân xin dừng lại tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự quan tâm đóng góp của quý vị.
Mọi thông tin xin được gửi về chương trình Tài chính Ngân hàng, phòng phóng sự phim tài liệu.
Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.